Theo quy định của thành phố Cần Thơ, người dân có nhu cầu ra khỏi thành phố hoặc đến vùng có nguy cơ cao.
Thì gửi đơn xin phép Ủy ban nhân dân quận huyện nơi cư trú. Đã chuyển hồ sơ đến Ủy ban nhân dân tỉnh xem xét nên phải chờ.
Anh Tê cho biết, 5 người trong gia đình anh phải làm 5 đơn khác nhau chứ không được chung một đơn.
Tại Sóc Trăng, ông Trần Văn Dũng, Phó Giám đốc Sở Y tế cho biết, mỗi ngày Sóc Trăng cấp giấy thông hành ra ngoài tỉnh cho từ 150 đến 200 người.
Nội dung giấy ra ngoài tỉnh do tỉnh cấp có đề nghị các tỉnh tạo điều kiện tiếp nhận, tuy nhiên vẫn có tỉnh từ chối.
Một số tỉnh thực hiện chưa đồng nhất gây khó khăn cho người dân.
Theo tôi, việc này cần đồng bộ và có thống nhất chung giữa các địa phương.
Tốt nhất người dân cần liên hệ trước với địa phương cần đến, xem họ có đồng ý tiếp nhận hay không rồi hãy đi.
Ông Dũng khuyến cáo.
Riêng Cà Mau, dù đã áp dụng chỉ thị 15, nhưng tỉnh vẫn duy trì các chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Và quy định tất cả người từ ngoài tỉnh vào đều phải test nhanh covid mười chín.
Mọi người dân không được ra khỏi tỉnh, trừ trường hợp được Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh cho phép.
Trong khi đó, Hậu Giang chỉ mới cho người dân đi lại giữa các xã vùng xanh, chưa cho phép đi liên huyện.
Ông Đồng Hoàng Dũng, Chánh văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh Hậu Giang cho biết.
Công nhân từ Hậu Giang được qua Cần Thơ làm việc.
Nhưng khi quay về phải cách ly theo quy định.
Công nhân đi xe máy hàng ngày qua lại giữa Cần Thơ Hậu Giang là không được.
Vì rất khó kiểm soát trong công tác phòng chống dịch, ông Dũng nói.
Đến hôm qua ngày 25 tháng 9, nhiều địa phương đồng bằng sông Cửu Long đã hạ giãn cách xã hội.
Xuống mức chỉ thị 15, nhưng việc đi lại liên tỉnh của người dân vẫn rất khó khăn.